Nhằm thu được giá trị gia tăng lớn hơn hướng tới xuất khẩu sản phẩm bền vững.
Và tạo được lòng tin cho thương hiệu Việt trên thị trường quốc tế.
Nhiều doanh nghiệp xuất khẩu hàng hóa chủ lực đã và đang nỗ lực đầu tư chế biến sâu.
Nâng cao giá trị cho sản phẩm, hướng tới vai trò đầu tàu.
Dẫn dắt các doanh nghiệp khác cùng nỗ lực nâng cao giá trị hàng hóa xuất khẩu trong bối cảnh hội nhập.
Theo số liệu mới công bố từ Tổng cục Thống kê.
Kim ngạch hàng hóa xuất khẩu quý I năm 2018 ước tính đạt hơn 54 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 22% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt gần 15 tỷ usd, tăng gần 19%.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài, kể cả dầu thô đạt hơn 39 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 23.
Có thể thấy tác động của các hiệp định thương mại tự do cùng các chính sách hiệu quả của nhà nước.
Đã giúp kim ngạch xuất khẩu 3 tháng đầu năm có sự tăng trưởng rõ rệt.
Bên cạnh đó là nỗ lực không nhỏ.
Các doanh nghiệp xuất khẩu trong việc đổi mới quản trị, công nghệ, chú trọng nâng cao giá trị sản phẩm.
Thay vì số lượng nhằm nâng tầm thương hiệu và trụ vững trước sự cạnh tranh gay gắt của các tập đoàn đa quốc gia. Các cái FTA, các cái hiệp định thương mại tự do.
Việt Nam ký kết thì cũng đang phát huy tác dụng rất là tốt. Và tất nhiên thì chúng ta cũng đang trông chờ những các FTA tiếp theo như là Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và EU, rồi CPTPP và cái hiệp định RCEP ở trong cái khu vực của Đông Nam Á và Nam Á. Nhìn dưới góc độ thị trường thì việc thực hiện cái FTA đã tạo ra những cơ hội cho các sản phẩm thương hiệu Việt.
Và bước đầu là đáp ứng được các yêu cầu khắt khe, tiêu chuẩn về chất lượng, an toàn thực phẩm, kiểm dịch và giữ chữ tín trong làm ăn.
Cùng với bối cảnh hội nhập sâu rộng với các nền kinh tế thế giới, yêu cầu nâng cao giá trị xuất khẩu.
Là một đòi hỏi cấp thiết để các doanh nghiệp xuất khẩu Việt có thể trụ vững ở sân chơi quốc tế.
Hiện nhiều doanh nghiệp Việt đã nhìn thấy những điểm yếu về gia công, về giá trị thấp do chú trọng sản lượng.
Của hàng Việt Nam xuất khẩu và đang nỗ lực khắc phục để hướng tới xuất khẩu bền vững.
Hiện tại đối với doanh nghiệp chúng tôi đã thực hiện áp dụng các kỹ thuật mới được nhập khẩu từ Nhật và từ Mỹ.
Để đáp ứng được tất cả các nhu cầu của các thị trường khó tính.
Chúng tôi đảm bảo về các thành phần chỉ tiêu chất lượng và toàn bộ hệ thống kỹ thuật.
Sản phẩm chúng tôi tạo ra đạt đủ tất cả các tiêu chuẩn để có thể xuất khẩu và đảm bảo sức khỏe cho tất cả mọi người.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 cùng xu thế hội nhập toàn cầu đang diễn ra sâu rộng và mạnh mẽ.
Đòi hỏi doanh nghiệp phải thay đổi về mô hình kinh doanh, tổ chức, quản trị, phân phối.
Bởi việc sử dụng lao động ít hơn sẽ khiến các ngành cạnh tranh nhờ sử dụng lao động giá rẻ mất dần ưu thế.
Do đó, đầu tư cho quản trị công nghệ để nâng cao chất lượng sản phẩm là giải pháp sống còn của các doanh nghiệp xuất khẩu.